Đứng trước tiềm năng về biển to lớn ấy, Đảng và Nhà nước ta đã khẳng định Việt Nam phải là một quốc gia.
Theo mình tiếp xúc với nguồn nước của nó thì thấy cũng như khi nước cũng có xấu, thì mình thấy như người ta bè đồ dày quá, nước nó không thoáng được thì nuôi, nói chung là năm nay nuôi thì cá không có đạt như mấy mọi năm.
Hồi mới thì lại nuôi đạt lắm, bây giờ nó còn nhỏ là nó hao, như tôm giống tôm con là nó hao.
Mình cá cũng vậy, cá nhỏ gì cũng bị hao, nguồn nước nó bị ấy, bẩn.
Ô nhiễm môi trường biển thì nó chủ yếu nó có hai nguyên nhân.
Nguyên nhân thứ nhất là cái nguyên nhân từ tự nhiên, tức là những cái hiện tượng của thiên nhiên, ví dụ như là cái sự thay đổi nhiệt độ của nước biển.
Hoặc là cái hiện tượng axit hóa đại dương, hoặc là một số cái tác động của cái hoạt động của các cái núi lửa.
Nguyên nhân thứ hai mà cũng là nguyên nhân chính là cái ô nhiễm từ môi trường biển, từ cái hoạt động của con người.
Nó còn có hai cái loại, một thứ nhất là ảnh hưởng trực tiếp, thứ hai là cái ảnh hưởng.
Gián tiếp, ảnh hưởng trực tiếp là những cái hoạt động ví dụ như là khai thác các nguồn lợi thủy sản bằng chất độc, chất hại.
Hoặc là các cái hiện tượng xả chất thải ra ngoài môi trường, nó gây ảnh hưởng đến tác động của môi trường.
Rồi cái hoạt động nuôi trồng thủy sản nó cũng là một trong những nguyên nhân gây nên cái hiện tượng ô nhiễm môi trường biển do con người.
Nguyên nhân nữa là cái hoạt động mang tính chất là gián tiếp, tức là việc xây dựng các công trình ven bờ hoặc là ven đảo.
Đến khi mà thời tiết thay đổi, mưa thì nó rửa trôi toàn bộ các vật liệu trên đất liền hoặc là trên đảo ra môi trường biển.
Cũng là một trong những nguyên nhân gây ra cái ô nhiễm môi trường biển.
Khi cái chất lượng môi trường nó thay đổi, bắt buộc nó phải tác động đến các cái tính đa dạng sinh học.
Hoặc là nó thay đổi các cái cấu trúc của quần xã, của sinh vật sống trong đó.
Ví dụ như trong cái rạn san hô, nếu mà cái tính đa dạng sinh học của rạn san hô nó mất đi.
Thì nó sẽ là mất cái nơi mà cư trú của các cái sinh vật.
Tới đó để sinh sản.
Tại nhà máy tàu biển Hyundai Vinashin Khánh Hòa, hàng trăm nghìn tấn nix thải vẫn chưa được xử lý dứt điểm.
Tại khu kinh tế ven biển Đình Vũ, Cát Hải, Hải Phòng.
Lượng chất thải tồn dư luôn tiềm ẩn nguy cơ phát sinh sự cố môi trường.
Và điển hình là sự cố xả thải ra biển hồi tháng 4 năm 2000.
Mười sáu của công ty thép Hưng Nghiệp Đài Loan Formosa tại khu kinh tế Vũng Áng, Hà Tĩnh.
Gây hậu quả nghiêm trọng cho bốn tỉnh ven biển Bắc Trung Bộ do ô nhiễm vùng biển ven bờ.
Và làm suy thoái gần 50% diện tích rạn san hô do phenol và cyanua.
Cá chết hàng loạt, đời sống ngư dân và nghề cá gặp khó khăn.
Tác động xã hội và ảnh hưởng nghiêm trọng tới kinh tế là bài học đáng nhớ.
Về quan hệ giữa môi trường và phát triển, về sàng lọc đầu tư, về tính bền vững của môi trường biển.
Biển tiếp tục bị đầu độc.
Bởi các cái nguồn thải mà không được xử lý, cố tình hay hữu ý, nhưng mà không được xử lý trước khi đổ thải ra biển.
Trong đó có rác thải nhựa, trong đó có chất thải của các hoạt động công nghiệp.
Như sự cố tràn dầu, kể cả trong đại dịch Covid vẫn xảy ra, cho nên là đi xử lý rất khó.
Đi xử lý thì bị không được vào vì Covid. Cho nên cái tính kịp thời lúc ấy cũng là một cái thách thức rất là lớn.
Đây là sự cố, sự cố là giải quyết tình thế nó không chờ được.
Thế mà nếu thể chế và chính sách cơ chế chúng ta chậm.
Chuyển đổi thì nó sẽ cản trở rất là.
Có thể thấy, sự gia tăng các hiện tượng thời tiết cực đoan cùng với các hành vi hủy hoại môi trường.
Làm suy thoái tài nguyên biển, đặc biệt là sự suy thoái và mất dần các hệ sinh thái biển, ven biển.
Thậm chí cả ở các quần đảo san hô ngoài khơi, đã và đang xảy ra với tốc độ đáng lo ngại.
Nguồn vốn tự nhiên biển đang bị bòn rút nhanh chóng và có dấu hiệu cạn kiệt.
Dưới sức ép của khai thác.
Quá mức phục vụ phát triển nóng ở tất cả các lĩnh vực kinh tế biển, dù ở mức khác nhau.
Ở nhiều quốc gia, kinh tế biển còn được gọi là kinh tế xanh.
Là nền kinh tế tập trung khai thác các nguồn lợi từ đại dương.
Dựa trên sự đa dạng sinh học, hệ sinh thái biển, các loài sinh vật và tài nguyên dưới đáy biển.
Gắn với các hoạt động bảo tồn.
Phát triển để bảo đảm cho sự phát triển bền vững.
Khái niệm này tuy không còn là mới ở Việt Nam.
Nhưng do cách hiểu, cách tiếp cận của các cấp, các ngành, các địa phương ven biển và người dân.
Còn chưa đầy đủ toàn diện, dẫn đến lúng túng trong việc xác định các không gian kinh tế biển.
Cũng như việc theo dõi, thống kê và kiểm soát phát triển kinh tế biển.
Theo báo cáo hiện trạng môi trường của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Môi trường sinh thái biển Việt Nam.
Suy giảm. Tính đa dạng sinh học, đặc biệt là vùng ven bờ, ngày càng bị đe dọa.
Rừng ngập mặn bị tàn phá nghiêm trọng, 90% rạn san hô bị đe dọa hủy hoại.
Khoảng 85 loài hải sản đang trong tình trạng nguy cấp ở nhiều mức độ khác nhau.
Trong đó có 70 loài đã được đưa vào sách đỏ Việt Nam.
Đặc biệt, nguồn lợi hải sản của nước ta đang giảm dần về trữ lượng, sản lượng và cả chất lượng.
Do khai thác quá mức, khai thác bất hợp pháp.
Không có báo cáo và không theo quy định.
Thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC đối với xuất khẩu thủy hải sản Việt Nam trong suốt 4 năm qua.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đô la Mỹ mỗi năm là bài học đắt giá về phát triển bền vững.
Nếu không sớm khắc phục, không chỉ sinh kế của ngư dân hay kinh tế ngành thủy hải sản bị ảnh hưởng.
Mà ngay cả khả năng hiện diện dân sự trên biển cũng sẽ bị đe dọa.
Khi mà triển khai các nghị quyết.
Đặc biệt lần này.
Nghị quyết 36 về phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam ấy.
Thì có thể nói rằng là cái nhóm các giải pháp tuyên truyền.
Và nâng cao nhận thức cho xã hội nói chung.
Kể cả cho các cơ quan quản lý.
Cũng như là từ các bộ ngành như địa phương và người dân là luôn luôn được chú trọng.
Nhưng bao giờ nó cũng có cái lỗ hổng.
Cái chuyển biến về mặt tức là mình thể chế hóa nó.
Theo cái tinh thần của nghị quyết mới.
Là cũng chưa.
Kịp và chưa đồng bộ, hay nói cách khác.
Chính vì thế cho nên là nó không đáp ứng được ngay cái nhu cầu.
Cái thứ ba là cái chất lượng nguồn nhân lực.
Và cái thứ tư là cái sự phối hợp trong cái quá trình thực hiện.
Là còn đang rất vướng.
Bảo tồn tốt tài nguyên biển không phải chỉ chia cái động từ ấy là chỉ có Bộ Tài nguyên thực hiện.
Mà phải cả các ngành thực hiện, tất cả 28 địa phương ven biển thực hiện, quốc tế cũng trong liên vùng khu vực.
Vì cái biển nó mang cái yếu tố quốc tế rất lớn.
Khi vượt ra khỏi 12 hải lý là anh phải có cuộc chơi, là anh phải hiểu luật pháp quốc tế rất tốt.
Muốn cho nhận thức một cách đầy đủ về kinh tế bền vững dựa trên nền tảng của xanh rồi phát huy văn hóa.
Là mình phải có những cái giải pháp tuyên truyền một cách cụ thể hơn.
Sát thực hơn.
Và phải làm cho nó chuyển biến cả kiến thức chứ không chỉ nhận thức.

Những thách thức đối với phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam ngày càng trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Một trong những ngành kinh tế biển mũi nhọn của cả nước.
Cũng là ngành kinh tế phát triển chủ yếu dựa vào tài nguyên.
Đó là du lịch.
Phải chịu ảnh hưởng nặng nề của đại dịch.
Hàng loạt người lao động lâm vào cảnh thất nghiệp.
Các nhà hàng, khách sạn lần lượt đóng cửa vĩnh viễn.
Trước những thử thách trong đại dịch.
Ngành du lịch nói riêng và các ngành kinh tế biển nói chung.
Cũng đã rút ra được nhiều bài học đắt giá.
Trong đó, bài học về cách ứng xử với tài nguyên thiên nhiên.
Giảm tác động tới môi trường.
Bảo vệ, khôi phục hệ sinh thái tự nhiên.
Để hướng tới phát triển bền vững.
Được ưu tiên hàng đầu.
Nói cách khác.
Không thể có được kinh tế biển xanh.
Không thể có được kinh tế biển hiệu quả.
Nếu môi trường biển bị ô nhiễm.
nói cách khác